Xe taxi của hãng Mai Linh đã chở đối tượng Phong về tỉnh Vĩnh Phúc.
Khi đến khu vực đê Hoàng Phúc, xã Đồng Phúc, đối tượng rút dao đâm nhiều nhát vào hai tay nạn nhân.
Khiến nạn nhân để nhằm cướp tài sản của lái xe.
Quá trình vật lộn, chiếc xe mất lái lao xuống ruộng, tài xế taxi đã nhanh chóng bỏ chạy thoát thân và hô hoán người dân.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phong khai nhận do ăn chơi, lười lao động lại nghiện game nên túng thiếu nợ nần, không còn khả năng chi trả.
Trong lúc túng bấn, đối tượng đã lên kế hoạch gây ra vụ cướp táo tợn.
Chống người thi hành công vụ khi tham gia giao thông, đối tượng Dương Trường Giang trú tại xã Quân Chu, huyện Đại Từ.
Đã bị công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 18 tháng 7, tại đường tỉnh lộ 270, đoạn qua xã Tân Thái, huyện Đại Từ.
Tổ cảnh sát giao thông công an huyện Đại Từ ra tín hiệu dừng xe ô tô biển kiểm soát 30F.
Do đối tượng Dương Trường Giang điều khiển để kiểm tra, tuy nhiên Giang quanh co không hợp tác.
Sau đó đối tượng lên xe nổ máy đâm thẳng vào Thượng úy Toàn Việt Cường.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Đại Từ khiến đồng chí Cường bị xuất huyết não.
Đa chấn thương vùng đầu, mặt và cơ thể.
Sau khi gây án, Giang điều khiển xe bỏ chạy về phía thành phố Thái Nguyên.
Đến tối ngày 19 tháng 7, công an huyện Đại Từ đã bắt giữ được đối tượng Dương Trường Giang.
Tại thị trấn Sông Thao, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Giang là đối tượng đã có một tiền án và một tiền sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam đối tượng Lê Thanh Phước, 35 tuổi.
Trú tại khu phố Sơn Long, phường Sơn Giang, thị xã Phước Long để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng.
Vào chiều ngày mười tháng 7, sau khi nhậu xong, Lê Thanh Phước đi về nhà.
và biết chuyện bà trần thịnh chi năm mươi chín
59 tuổi, trú tại khu phố 2, phường Long Thủy, thị xã Phước Long.
Nợ tiền cha mình nhưng chưa trả nên Phước điều khiển xe mô tô đến tiệm tạp hóa của bà Chi.
Ở chợ Phước Long thuộc khu phố 3 phường Thác Mơ, thị xã Phước Long.
La hét lớn tiếng chửi thề và hất đổ nhiều tài sản là hàng hóa xuống đất.
Con gái của bà Chi là chị Nguyễn Thị Bích Nguyên, 32 tuổi, ra nói chuyện thì bị Phước hành hung gây thương nhẹ.
Khi lực lượng công an phường Thác Mơ đến làm việc, Phước vẫn tỏ thái độ hung hăng.
Nên lực lượng công an khống chế đưa đối tượng về trụ sở làm việc và lập hồ sơ xử lý.
Liên quan đến vụ án ông Nguyễn Hữu Linh, nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng.
Bị truy tố về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Ngày hôm nay, Phòng Kỹ thuật Hình sự thuộc Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận giám định bổ sung.
Trước đó vào ngày 25 tháng 6, Tòa án Nhân dân quận 4 thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Hữu Linh về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Sau phiên xét xử kín, hội đồng xét xử đã quyết định trả hồ sơ, đề nghị điều tra bổ sung chứng cứ.
Hội đồng xét xử yêu cầu giám định rõ nội dung.
Trong khoảng thời gian từ 21 h 10 phút 11 giây đến 21 h 10 phút 18 giây thì bàn tay trái của ông Nguyễn Hữu Linh.
Có chạm vào phần cơ thể phía trước của bị hại hay không.
Trong kết quả giám định và công văn giải thích trước đó, Phòng Kỹ thuật Hình sự nêu.
Trong khoảng thời gian trên, ông Linh dùng tay trái.
Di chuyển theo hướng đưa vào phía trước thân người của cháu.
Nên rất có thể bàn tay trái của ông Linh đã chạm vào phần cơ thể phía trước thân người của cháu bé.
Tuy nhiên, không có căn cứ xác định vị trí chạm do hình ảnh khuất khỏi tầm quan sát camera trong thang máy.
Một tình tiết đáng chú ý là tại biên bản kết luận điều tra.
Biên bản hỏi cung bị can và biên bản giao cáo trạng.
Ông Nguyễn Hữu Linh chỉ thừa nhận hành vi ôm hôn bé gái ở thang máy trung cư Galaxy tổng cộng 3 lần.
Ông Linh thừa nhận điều mình làm là sai.
Nhưng không nhận tội dâm ô vì chưa đủ yếu tố cấu thành phạm tội dâm ô.
Vào rạng sáng ngày 22 tháng 6, Công an thành phố Cà Mau nhận được tin báo gần khu vực Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau.
Thuộc địa bàn phường 6 thành phố Cà Mau xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Nạn nhân là nhân viên của công ty môi trường đô thị Cà Mau đang quét rác.
Nạn nhân đang quét rác trên đường Lý Thường Kiệt.
Vụ tai nạn khiến nữ lao công tử vong.
Sau khi gây tai nạn xảy ra thì tài xế đã điều khiển phương tiện rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, công an thành phố Cà Mau đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, tiến hành truy xét, xác định phương tiện gây tai nạn.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, Nguyễn Trung Hiếu sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời, thành phố Cà Mau.
Đã đến đầu thú và thừa nhận chính là tài xế điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 69A.
Tông chết nữ nhân viên quét rác gần khu vực Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ.